Ngân hàng Nhà nước vừa có thông báo đến các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp.
Ngày 22 tháng 4, tức thứ hai tuần tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiến hành đấu thầu vàng miếng SJC.
Với tổng khối lượng dự kiến sẽ đấu thầu là 16.800 lượng.
Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước, thời gian bắt đầu đấu thầu vàng miếng SJC là 10 giờ sáng ngày 22 tháng 4 năm 2024 thứ hai.
Địa điểm đấu thầu tại Cục Quản lý Dự trữ Ngoại hối Nhà nước, Ngân hàng Nhà nước, số 25 Lý Thường Kiệt, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hình thức đấu thầu là đấu thầu theo giá, tổng khối lượng vàng miếng dự kiến sẽ đấu thầu là 16.800 lượng.
Khối lượng vàng miếng của một lô giao dịch là 100 lượng, loại vàng miếng bán là vàng miếng SJC được Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất.
Ngân hàng Nhà nước quy định bước giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng, bước khối lượng dự thầu là một lô 100 lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Ngân hàng Nhà nước cũng lưu ý, trường hợp Ngân hàng Nhà nước không mua được vàng từ thị trường quốc tế do đối tác không đủ cung vàng theo nhu cầu của Ngân hàng Nhà nước.
Thì ngân hàng nhà nước sẽ quyết định hủy kết quả thầu.
Theo thông tin của Ngân hàng Nhà nước, hiện có 15 tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện tham gia đấu thầu.
Với mục đích bảo tồn các giá trị văn hóa làng nghề gắn với phố nghề, thúc đẩy phát triển du lịch, quảng bá hình ảnh khu phố cổ Hà Nội nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.
Chiều ngày 19 tháng 4 tại Hà Nội, Ban Quản lý Hồ Hoàn Kiếm và Phố cổ Hà Nội phối hợp với các đơn vị cá nhân tổ chức khai mạc chuỗi hoạt động văn hóa nghề truyền thống 2024 với chủ đề Giữ nghề xưa trên phố.
Tại buổi khai mạc chuỗi hoạt động văn hóa nghề truyền thống.
Người dân và du khách được tham gia các hoạt động trưng bày giới thiệu nghề thuốc đông y cổ truyền Việt Nam, tái hiện không gian hoạt động của gia đình lương y làm nghề thuốc đông y truyền thống.
Tham quan khu trưng bày giới thiệu cây thuốc dược liệu, sản phẩm thuốc, khu vực điều chế thuốc đông y cổ truyền.
Từ nay đến ngày 15 tháng 5, tại các điểm di tích trong khu phố cổ còn có các hoạt động triển lãm về nghề dệt thổ cẩm xí thoại, Phú Yên.
Triển lãm về sơn mài, tọa đàm về nghề thuốc đông y gắn với phát triển phố nghề Lãn Ông.
Biểu diễn nghệ thuật truyền thống tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ Hà Nội.
Chuỗi các hoạt động văn hóa nghề truyền thống được tổ chức nhằm tăng cường hợp tác giao lưu giữa các địa phương.
Các tổ chức cá nhân trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị nghề truyền thống.
Một giá trị đã làm nên di sản phố nghề của Thăng Long, Hà Nội.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng 2024 sẽ diễn ra trong 5 ngày, từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 5.
Với hàng trăm chương trình văn hóa nghệ thuật thể thao đặc sắc.
Thành phố Hải Phòng cũng sẽ đón nhận ghi danh Vịnh Hạ Long, Cát Bà là di sản thế giới.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ là sự kiện chính trị văn hóa xã hội được tổ chức thường niên.
Và trở thành lễ hội truyền thống đặc trưng của thành phố Hải Phòng.
diễn ra vào tháng năm hàng năm kỷ niệm ngày giải phóng hải phòng mười ba tháng năm một nghìn chín trăm năm mươi năm
Năm 1955. Năm nay chương trình sẽ diễn ra vào tối ngày 11 tháng 5 nhân dịp thành phố Cảng.
Tự hào đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà.
Là dịp để quảng bá sâu rộng hơn nữa đến du khách trong và ngoài nước.
Về quần đảo Cát Bà, kho báu thiên nhiên trên biển với những giá trị hết sức to lớn.
Đêm hội hứa hẹn mang đến cho du khách và nhân dân những ấn tượng cảm nhận sâu sắc.
Về miền đất nơi cửa biển tươi đẹp, kỳ thú, giàu bản sắc văn hóa và đầy thân thiện mến khách.
Đặc biệt, lần đầu tiên chương trình đêm hội được tổ chức bắn pháo hoa cả tầm cao và tầm thấp.
Chiều ngày 19 tháng 4 tại thị trấn Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Công đoàn Báo Nhân dân tổ chức hội nghị tập huấn công tác đoàn năm 2024.
Và tặng quà cho các em học sinh vượt khó vươn lên trong học tập trên địa bàn huyện Na Hàng.
Hoạt động công đoàn báo Nhân dân trong thời gian qua đã từng bước được đổi mới.
Sáng tạo theo hướng thiết thực, hiệu quả, tổ chức được nhiều hoạt động gắn kết đoàn viên công đoàn.
Đoàn viên luôn được quan tâm, chăm lo đời sống vật chất, tinh thần.
Đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của đoàn viên công đoàn.
Nhân dịp này, Công đoàn Báo Nhân dân đã trao tặng 30 suất quà.
Mỗi xuất quà trị giá 1 triệu đồng cùng sách, bánh, sữa.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập của huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.